Nhận lời mời của Cục trưởng Cục Bộ đội Biên phòng, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Lào, đoàn đại biểu Bộ Tư lệnh Biên phòng, Bộ Quốc phòng Việt Nam do Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9.
Trên tinh thần đoàn kết hữu nghị đặc biệt và hợp tác toàn diện, hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện hiệu quả thỏa thuận hợp tác biên phòng giữa hai bên, tích cực tuyên truyền, giáo dục nhân dân ở khu vực biên giới hai nước về nghị định thư về đường biên giới và mốc quốc giới giữa hai nước, hiệp định về quy chế quản lý biên giới và cửa khẩu biên giới và về mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Nhất trí tiếp tục tích cực phối hợp tham gia tổ chức các chương trình giao lưu hữu nghị biên giới giữa hai nước ở các cấp, thúc đẩy hoạt động giao lưu, trao đổi kinh nghiệm về công tác quản lý, bảo vệ biên giới, phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, đồng thời hỗ trợ nhau trong công tác đào tạo và bồi dưỡng, nâng cao năng lực thực thi pháp luật của lực lượng bộ đội biên phòng hai nước.